Thưa quý vị, sáng ngày 21 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đường bộ.
Về hệ thống giao thông thông minh, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thấy rằng đây là nội dung mới và có sự thay đổi phát triển nhanh chóng.
Nếu quy định cụ thể trong dự thảo luật sẽ không sát thực tiễn. Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị chỉ quy định những nguyên tắc chung và giao Chính phủ quy định chi tiết.
Về ý kiến đề nghị bổ sung một số quy định cụ thể về yêu cầu kỹ thuật đối với đường cao tốc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải quy định trong quy chuẩn kỹ thuật về đường cao tốc.
Để bảo đảm phù hợp với thực tiễn và phù hợp thẩm quyền.
Đối với quy định về mở rộng nâng cấp đường cao tốc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo chỉnh lý để thống nhất với quy định của pháp luật về xây dựng.
Pháp luật về đầu tư công, pháp luật về đầu tư theo phương thức đối tác công tư và phù hợp với thực tiễn nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Thu hút nguồn lực tài chính cho hoạt động đầu tư mở rộng, nâng cấp các tuyến đường bộ hiện hành thành đường cao tốc hoặc các tuyến đường cao tốc được đầu tư theo quy mô phân kỳ.
Đối với ý kiến đề nghị quy định thanh tra đường bộ được dừng phương tiện để xử lý, dự thảo luật quy định theo hướng thanh tra đường bộ thực hiện chức năng thanh tra chuyên ngành.
Không thực hiện kiểm tra xử lý vi phạm trên đường, chỉ xử lý trách nhiệm thông qua các điểm giao thông tĩnh, qua cơ sở dữ liệu, việc tuần tra xử lý trên đường do lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện.
Thảo luận về một số nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đường bộ.
Đa số các đại biểu về cơ bản đồng tình với báo cáo giải trình tiếp thu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự án luật này.
Cũng như đưa ra các ý kiến góp phần hoàn thiện các quy định về hoạt động vận tải đường bộ.
Hiện nay hoạt động vận tải đường bộ trong những năm qua đã phát triển mạnh mẽ.
Đáp ứng trên 90% tổng khối lượng vận chuyển hành khách và trên 70% tổng khối lượng vận chuyển hàng hóa.
Với gần 86.000 đơn vị kinh doanh vận tải đã được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đó là một nguồn lực rất lớn của xã hội được đánh giá cần chú ý tới khi xây dựng dự án luật này.
Quan tâm đến quy định đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng trong dự luật.
Đại biểu Tạ Thị Yên, đoàn Điện Biên cho rằng.
Việc ban soạn thảo đưa ra quy định đơn vị kinh doanh vận tải chỉ được ký hợp đồng vận tải hành khách.
Với người thuê vận tải có nhu cầu thuê cả chuyến xe là chưa hợp lý trong bối cảnh hiện nay.
Nghĩa là mỗi chuyến xe hợp đồng chỉ được chở một hành khách hoặc là một nhóm khách duy nhất.
Tôi hiểu là ban soạn thảo đưa ra quy định này để nhằm ngăn chặn tình trạng núp dưới bóng xe hợp đồng.
Để kinh doanh vận tải hành khách liên tỉnh theo tuyến cố định.
Tuy nhiên thì việc này lại đang vô hình chung là làm hạn chế một loại hình vận tải hành khách phổ biến ở nhiều quốc gia khác.
Đó là mô hình chia sẻ chuyến xe hợp đồng dưới 10 chỗ thông qua các nền tảng gọi là xe trực tuyến.
Đại biểu Tạ Thị Yên đề nghị cơ quan soạn thảo chủ trì thẩm tra, rà soát.
Và điều chỉnh quy định này theo hướng vừa kiểm soát tình trạng xe dù bến cóc.
Nhưng vẫn tạo điều kiện cho dịch vụ chia sẻ chuyến xe dưới 10 chỗ được hoạt động.
Tuy nhiên, theo đại biểu Dương Khắc Mai.
Đoàn Đắk Nông lại đề nghị dự thảo luật có quy định quản lý chặt chẽ việc kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Trong thực tế hiện nay thì phát sinh việc kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Thực tế về bản chất kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Chở khách di chuyển thường xuyên hàng ngày cùng một điểm đến và điểm đi.
Việc này thì đã tác động tiêu cực đến việc thực thi pháp luật, tạo sự cạnh tranh không lành mạnh.
Giữa các đơn vị kinh doanh vận tải và tiềm ẩn nguy cơ mất.
Trật tự an toàn giao thông. Và do đó tôi đề nghị cần quy định chặt chẽ hơn.
Đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Một số ý kiến đề nghị dự thảo luật tiếp tục làm rõ các vấn đề quy hoạch mạng lưới đường bộ.
Quy hoạch về kết cấu hạ tầng đường bộ và hệ thống đường địa phương, đường đô thị.
Hiện nay vấn đề giao thông đô thị ở các địa phương đang phát sinh nhiều bất cập.
Do đó cần bổ sung quy định về tỷ lệ đất tối thiểu dành cho giao thông đường bộ.
Tại các đô thị, bao gồm đất dành cho xây dựng đường, vỉa hè, bến xe khách.
Điểm đỗ dừng đón, trạm trả khách cho xe buýt.